Tiến, tiết kiệm năng lượng, giảm thiểu ô nhiễm môi trường, đẩy mạnh công nghiệp hóa nông nghiệp, tạo đột phá phát triển bền vững nông nghiệp, nông thôn, hỗ trợ các doanh nghiệp đầu tư công nghệ cao trong hoạt động chế biến các sản phẩm nông nghiệp, tạo chuỗi sản xuất chế biến tiêu thụ phát triển ổn định, bền vững.
Tỉnh Hà Nam đã hỗ trợ rất nhiệt tình cho tất cả các doanh nghiệp nói chung đầu tư vào tỉnh như hỗ trợ các thủ tục pháp lý, hỗ trợ thuê cơ sở hạ tầng, xây dựng nhà máy, hạ tầng giao thông thuận tiện, cung cấp điện và nước đến chân hàng rào nhà máy. Trong thời gian tới đây,
Chúng tôi sẽ mở rộng thêm quy mô nhà máy và tạo ra nhiều việc làm hơn nữa cho lao động của tỉnh Hà Nam.
Tôi thấy chính sách hỗ trợ của tỉnh rất tích cực, từ các đồng chí lãnh đạo đứng đầu tỉnh đến người đứng đầu các sở, ngành có liên quan.
Nếu doanh nghiệp gặp vướng mắc và có yêu cầu cần được giải quyết, đều nhận được sự quan tâm, giúp đỡ nhanh chóng, thuận tiện, nhất là trong quá trình chúng tôi xây dựng nhà máy.
Để đạt được kết quả đó, tỉnh Hà Nam đã tích cực đẩy.
Mạnh cải cách hành chính, tạo môi trường đầu tư, kinh doanh thông thoáng, tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng, thi công và giải ngân vốn đầu tư xây dựng cơ bản, tăng cường và nâng cao chất lượng thanh kiểm tra trong đầu tư xây dựng cơ bản.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp đẩy nhanh tiến độ đầu tư, phát triển sản xuất kinh doanh.
Cùng với đó, tỉnh cũng chỉ đạo giả soát, chấm dứt ưu đãi đối với doanh nghiệp vi phạm luật đầu tư, luật đất đai, tạo sự minh bạch, bình đẳng và lòng tin để các doanh nghiệp yên tâm đầu tư.
Trong năm 2017 này thì chúng tôi tập trung vào cái cách làm.
Là gặp gỡ song phương hoặc theo cái nhóm nhỏ các cái doanh nghiệp mà họ có cùng mục tiêu, họ có cùng cái tính chất ngành hàng.
Để mình đưa ra được các những lời mời chào, đưa ra những cái thông tin mà nó phù hợp nhất.
Đối với cả các cái nhóm doanh nghiệp đó, và như vậy thì nó có thể sớm thúc đẩy cái việc mà người ta quyết định đầu tư trên địa bàn tỉnh Hà Nam hay là địa phương khác trên đất nước chúng ta.
Với nội dung đổi mới định hướng đầu tư và mô hình tăng trưởng đã được đưa vào chủ đề của Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19.
Theo đó, Hà Nam sẽ tiếp tục củng cố, hoàn thiện và nâng cao chất lượng hạ tầng và các dịch vụ hỗ trợ gắn với tăng cường công tác quản lý.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của các khu.
Cụm công nghiệp, rà soát, điều chỉnh quy hoạch các khu, cụm công nghiệp theo hướng khai thác tối đa lợi thế về hạ tầng giao thông.
Phù hợp với điều kiện địa phương để tạo môi trường hấp dẫn thu hút các nhà đầu tư trong và ngoài nước.